Đoàn công tác do đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội làm trưởng đoàn và điều phối viên Liên Hợp Quốc tại Việt Nam đã có chuyến khảo sát về tình hình thực hiện xóa đói giảm nghèo và phát triển bền vững tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Huyện Mộc Châu là một trong 12 huyện thành phố của tỉnh Sơn La thuộc khu vực Tây Bắc, có nhiều dân tộc cùng sinh sống như Kinh, Thái, Mông, Mường, Dao, Khơ Mú, nên việc xóa đói giảm nghèo còn gặp nhiều khó khăn.
Điều phối viên Liên Hợp Quốc tại Việt Nam cho rằng tỉnh Sơn La có tỷ lệ hộ nghèo đa chiều còn cao ở mức trên 28% và tỷ lệ hộ cận nghèo trên 11%. Bởi vậy, đại diện Liên Hợp Quốc mong muốn Sơn La nói riêng và Việt Nam nói chung có thêm nhiều giải pháp sinh kế hiệu quả hơn.
Chúng ta muốn mọi người thoát nghèo bền vững thì phải cung cấp cho họ sinh kế bền vững. Chúng ta có thể tặng quà hỗ trợ người dân trong ngắn hạn, nhưng cái quan trọng là phải tạo được sinh kế bền vững thì mới thoát nghèo bền vững.
Kết luận hội nghị, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng yêu cầu tỉnh Sơn La phải nghiêm túc thực hiện giảm nghèo đa chiều và phát triển bền vững với hướng phát triển nông nghiệp công nghệ cao và tận dụng thế mạnh địa phương để phát triển du lịch. Huyện Mộc Châu có điều kiện tự nhiên sẽ được lựa chọn làm thí điểm.
Tôi đề nghị các đồng chí sẽ tạo ra mô hình, nhất là vấn đề kết nối trồng rừng với nuôi trồng thủy sản và các cây con có giá trị kinh tế cao tại huyện Mộc Châu.
Thì có thể là chúng ta sẽ tạo ra khu rừng mà phối hợp với Liên Hiệp Quốc, phải không ạ, để cùng nghiên cứu, rồi mô hình canh tác trên đất dốc có thể thế, thế rồi thì quy hoạch sản xuất những sản phẩm kỹ thuật cao mà là sản phẩm hữu cơ, sạch, có lợi cho sức khỏe con người tạo ra ở đây.
Thì tôi nghĩ rằng sẽ là một điểm như là bà Nga nói đấy, là chính là nếu như ở đây làm được thì các tỉnh miền núi, các huyện miền núi của Việt Nam có thể làm được.
Đoàn khảo sát của Quốc hội và Liên Hợp Quốc đã đi thăm.
Các mô hình sản xuất nông nghiệp theo hướng công nghệ cao và du lịch trải nghiệm tại huyện Mộc Châu.